Xã Kiến Thành, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông cũng vừa bị công an huyện Đắk Lấp ra quyết định khởi tố. Ngày 15 tháng 8 năm 2019, Hùng và anh Trần Công Dũng sinh năm 1976 trú cùng thôn ăn nhậu tại nhà một người hàng xóm.
Rượu vào lời ra, hai bên xảy ra mâu thuẫn. Anh Dũng bỏ về trước nhưng Hùng đã đuổi theo.
Quá trình nói chuyện, hai bên tiếp tục cãi vã xô xát. Hùng chạy về nhà lấy một con dao nhọn quay lại đâm vào vùng ngực của anh Dũng.
Khiến nạn nhân bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Sau khi gây án, Hùng đã đến công an huyện Đắk Lấp đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình. Để có tiền sử dụng.
Ma túy và chơi game bắn cá, hai đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân trộm cắp gần 4,5 lượng vàng và trên 20 triệu đồng.
Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Hiện trường vụ mất trộm tại nhà chị Phạm Thị Huyền ở ấp Kinh 7B, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 8 vừa qua, gia đình chị Huyền có công việc ra khỏi nhà.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, khi trở về thì phát hiện nhà bị kẻ trộm đột nhập.
Số vàng và tiền cất trong tủ đã không cánh mà bay.
Mới về thì thấy cổng mở mà đi vô trong nhà thì thấy cửa mở hết và cửa phòng cũng bị mở.
Và trong tủ của tôi ở giường thì là cũng bị mất 43,5 chỉ vàng và hai sổ tiết kiệm.
Qua bên phòng má thì mất 21 triệu 200.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp đã nhanh chóng vào cuộc.
Chỉ sau 3 ngày truy xét, các đối tượng gây án đã được lực lượng điều tra nhận định.
Sau khi sàng lọc đối tượng bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ truy xét nhận định ở ấp Giáp Ganh.
Thì có một nhóm đối tượng là coi như là cũng cơ nhở thì trộm cắp vặt, đồng thời là có sử dụng ma túy.
Thì từ chỗ đó thì cái chỗ tổ truy xét là quyết định là coi như là đi sâu vào cái nhóm này.
Trong thời gian ngắn, chỉ mấy ngày thì đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Và khai ra toàn bộ hành vi vi phạm của mình là đã thừa nhận lấy trộm số tài sản đó.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm trên chính là Lâm Văn Hiển, 21 tuổi và Nguyễn Văn Hậu, 18 tuổi.
Cùng chú ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Đông A, huyện Tân Hiệp.
Cả hai đều có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hiển và Hậu khai nhận do không có tiền để sử dụng ma túy và chơi game bắn cá.
Nên cả hai rủ nhau đi trộm. Thì Hiển chia cho bị can hai chùm vàng.
Sợi dây chuyền. Rồi xong bị can và Hiển cùng đi xuống với nhà anh Thành để chơi bắn cá rồi karaoke và sử dụng ma túy. Sau khi sử dụng xong thì cách ngày trộm khoảng 4 ngày thì bị can và Hiển đi cùng đi mua xe.
Mua xe là chiếc xe của bị can mua là hiệu Sonic 62 triệu đồng.
Và Hiển mua chiếc xe MX King là trị giá 51 triệu đồng.
Và cùng nhau tiêu xài hết số tiền còn lại.
Hiện công an huyện Tân Hiệp đã thu hồi được 98 triệu đồng trả lại cho gia đình bị hại.
Qua vụ án trên, mọi người cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Chỉ có như vậy thì tội phạm trộm cắp tài sản mới không có cơ hội để thực hiện hành vi phạm tội. Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức tiêu hủy hàng trăm vũ khí và công cụ hỗ trợ các loại tại bãi.
Quân sự xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang. Tang vật tiêu hủy gồm hơn 500 vũ khí công cụ hỗ trợ các loại như dao, kiếm, súng, bình xịt hơi cay, súng cui điện. Số vũ khí công cụ hỗ trợ này do lực lượng công an vận động giao nộp cũng như thu hồi từ các tổ chức cá nhân trong thời gian qua. Quá trình tiêu hủy được thực hiện một cách nghiêm túc, chặt chẽ.
Nhằm bảo đảm an toàn về cháy nổ, tính mạng, sức khỏe và vệ sinh môi trường.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã gây thiệt hại rất nặng nề.
Tính đến nay, mưa lũ đã làm 6 người chết, 9 người mất tích và khoảng 15.000 ngôi nhà bị ngập.
Cụ thể, mưa lũ đã làm chết 4 người ở Hà Tĩnh, một người ở Quảng Bình, một người ở Thừa Thiên Huế.

Trong đó Quảng Bình là 8.308 căn, Hà Tĩnh là 5.473 căn, Quảng Trị là 1.456 căn.
Gần 3.800 hộ ở Quảng Bình, Quảng Trị phải sơ tán tại chỗ.
Ngoài ra, mưa lũ cũng đã khiến gần 13 hectare lúa bị ngập.
Điểm trường ở các tỉnh nói trên không tổ chức khai giảng năm học mới được.
Riêng tại Quảng Trị, mực nước sông Sepol xuống thấp nên nhiều vùng ở miền núi đã hết ngập.
Các ngầm tràn khe suối bị nước dâng chia cắt.
Đã cơ bản thông tuyến.
Hiện lũ trên các sông ở tỉnh này đang xuống chậm.
Mực nước các sông như Bến Hải, Thạch Hãn, Âu Lâu ở mức dưới báo động 1, báo động 2.
Sau khi nước rút, Ubnd tỉnh Quảng Trị đã khẩn trương cử các đoàn công tác.
Về địa bàn sung yếu để khắc phục hậu quả.
Giả soát kiểm tra phương án sơ tán dân khu vực có nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Một vụ đắm tàu vừa xảy ra tại cửa Danh thuộc vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Làm 7 ngư dân gặp nạn.
Hiện tại thì công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn do mưa lũ, sóng biển dâng cao.
Vào chiều qua, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Danh nhận được tin báo khẩn cấp.
Từ ông Nguyễn Văn Thắng, thuyền trưởng tàu NA 93010 TS cùng 7 thuyền viên.
Trong lúc mưa to gió lớn đã bị đắm tàu và trôi giạt cách cửa danh khoảng 10 hải lý về phía đông.
Theo thông tin của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình nắm được.
Thì trong số 7 thuyền viên có một người là thuyền trưởng Nguyễn Văn Thắng đã được cứu sống.
Sáu người còn lại hiện đang mất tích.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương huy động người và phương tiện.
Phối hợp với cơ quan chức năng, tàu cá của ngư dân lên phương án tìm kiếm và cứu vớt tàu cùng các nạn nhân.
Cho đến chiều qua, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Nước lũ tại các con sông lên nhanh khiến người dân không kịp trở tay.
Hiện đã có hàng nghìn hộ dân bị cô lập với bên ngoài và đang rất cần sự viện trợ từ các cơ quan chức năng.
Trong khi đó, tình hình mưa lũ tại tỉnh Quảng Bình diễn biến khá phức tạp.
Số địa phương bị mưa lũ chia cắt tăng lên, thậm chí khu vực trung tâm Phong Nha Kẻ Bàng cũng bị nước bao vây.
Nhiều gia đình và cơ sở lưu trú đã bị ngập sâu trong nước.
Công tác hỗ trợ người dân đang được các cấp ngành, địa phương tích cực triển khai.
Chỉ trong vòng 2 giờ đồng hồ, nước lũ đã dâng lên hơn 1 mét.
Nhiều hộ gia đình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đều chìm trong nước lũ.
Có nơi nước lũ còn dâng cao tận nóc nhà.
Hơn 2.700 hộ dân đã bị cô lập, không thể liên hệ với bên ngoài.
Các lực lượng chức năng Hà Tĩnh đã tổng lực vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao, tiếp cận các vùng bị ngập sâu.
Mì tôm, lương khô, nước uống được trao đến tận tay từng hộ dân.
Với quyết tâm không để cho hộ cá nhân nào đói ăn, thiếu nước uống, kịp thời cứu chữa về bệnh dịch.
Đầu tiên là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho dân.
Thứ hai, chỉ đạo các lực lượng công an, bộ đội, biên phòng và các cái đoàn thể mặt trận cùng sát cánh dân để giúp dân thì không được đói và giúp dân sơ tán trong trường hợp mà khẩn cấp nhất.
Còn tại các vùng ngập sâu khác của tỉnh Quảng Bình, mọi hoạt động cứu trợ giúp dân đang được các lực lượng công an, bộ đội khẩn trương triển khai các phương án tiếp cận để giải quyết những khó khăn của những người dân hiện tại.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã khẩn trương xây dựng các phương án kế hoạch.
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân ở cái vùng trũng, vùng là thấp cũng như ở các cái vùng núi dễ bị sạt lở.
Những khu vực có cái lũ ống, lũ quét, những khu vực mà để nhân dân bị cô lập thì sử dụng lực lượng cano tàu xuồng để tiếp cận đưa lực lượng lương thực thực phẩm cho nhân dân.
Đồng thời đưa nhân dân.
Về các vị trí cao hơn, bảo đảm an toàn.
Dự báo hôm nay mưa lớn sẽ giảm bớt tại các tỉnh miền Trung.
Mực nước lũ sẽ xuống nhanh, tạo điều kiện cho các lực lượng hỗ trợ người dân nơi đây sớm vượt qua khó khăn và ổn định cuộc sống.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay, trên khu vực các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Sơn La đang có mưa đến mưa vừa.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Cảnh báo trong từ 3 đến 6 giờ tới, khu vực tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Sơn La tiếp tục có mưa với lượng mưa phổ biến đạt từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong khoảng từ 3 đến 6 giờ tới, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng có nguy cơ cao xảy ra tại tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Sơn La.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất cao tại các huyện Sìn Hồ, Nậm Nhùn của tỉnh Lai Châu, Tuần Giáo, Mường Ảng của tỉnh Điện Biên, Quản Bạ, Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang, Thuận Châu, Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất trung bình tại các huyện Mường Tè, Phong Thổ của tỉnh Lai Châu, Mường Nhé, Nậm Pồ của tỉnh Điện Biên, Hoàng Su Phì, Bắc Quang của tỉnh Hà Giang, Mường La, Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Vũ Thị Thanh, sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải. Đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Bích Thủy, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 7/10/496, đường Điện Biên, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới dái tay phải.